đó là khung cảnh của trận động đất tại thổ nhĩ kỳ ngày sáu tháng hai năm hai nghìn hai mươi ba khiến cả thế giới bàng hoàng với những con số thiệt hại thương vong đầy ám ảnh
Hại thương vong đầy ám ảnh. Chỉ 3 ngày sau khi xảy ra cơn địa chấn kinh hoàng ấy, Bộ Công an Việt Nam đã quyết định xuất quân sang Thổ Nhĩ Kỳ, hỗ trợ công tác cứu nạn cứu hộ, tìm kiếm nạn nhân và khắc phục hậu quả sau thảm họa thiên tai này.
Với hành trang là tinh thần và bản lĩnh vốn đã được đào tạo bài bản, được rèn luyện trong khó khăn thử thách.
Những chiến sĩ sĩ quan tinh nhuệ nhất của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam không chỉ để lại những ký ức đẹp đẽ trong lòng nhân dân nước bạn.
Mà còn thể hiện năng lực của Việt Nam trong giải quyết các vấn đề quốc tế.
Khi chúng ta cứu hộ cứu nạn ở trong nước thì nó dễ, nó là của ta.
Nhưng khi chúng ta tham gia một lực lượng quốc tế và tham gia lại phối hợp với nước sở tại thì đây là cái câu chuyện mà rõ ràng là chúng ta phải rất thông tỏ và phải nắm rất rõ nhiệm vụ trong cái mà có thể phối hợp với Thổ Nhĩ Kỳ và các cái lực lượng quốc tế khác cùng tham gia ở đó.
Ở đây nếu phải nói một.
Cái điểm là có một cái sự quyết sách rất quan trọng của đất nước chúng ta và trong đó có lãnh đạo Bộ Công an.
Cái thứ hai là chúng ta chuẩn bị nhân sự và phương tiện kịp thời.
Cái thứ ba nữa, chúng ta đã làm tốt trong cái quá trình phối hợp ở bên đó.
Và cuối cùng thì tôi còn nhớ Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ đánh giá rất cao cái cử chỉ nhân đạo và kịp thời của Việt Nam.
Và đó như họ coi đó như là một biểu tượng của một cái sứ mệnh về nhân đạo.
Mặc dù Việt Nam đã ký kết trong Hiệp định về Quản lý thảm họa và ứng phó khẩn cấp ASEAN.
Từ năm 2005, chúng ta cũng có đội hỗ trợ nhân đạo, cứu trợ thảm họa theo Hiệp định ASEAN.
Nhưng việc đưa lực lượng đi nước ngoài thực hiện nhiệm vụ này thì đây là lần đầu tiên ở quy mô cấp thảm họa lớn như vậy.
Trước áp lực chạy đua với thời gian để cứu các nạn nhân còn sống sót.
Việc bất đồng ngôn ngữ.
Trong quá trình thống nhất các phương án giữa các lực lượng cứu nạn cứu hộ quốc tế.
Đã giúp cho lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam có thêm nhiều kinh nghiệm quý báu trong công tác cứu nạn cứu hộ.
Đây cũng là nền tảng quan trọng giúp lực lượng cứu hộ của Công an Nhân dân Việt Nam điều chỉnh giáo án huấn luyện sát với thực tế.
Để nâng cao khả năng cơ động khi diễn tập, tránh để bị động trước các tình huống thảm họa xảy ra.
Được sự ghi nhận của nhân dân và đặc biệt là của cộng đồng quốc tế về năng lực trình độ của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy Việt Nam tham gia công tác cứu nạn cứu hộ.
Đó cũng là một trong những cái vấn đề mà lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy cần phải ý thức hơn nữa trong cái thực hiện công tác nghiệp vụ của mình.
Đó chính là phải nâng cao hơn nữa cái trách nhiệm trong huấn luyện, trong tập luyện và trong tác thường trực sẵn sàng chiến đấu.
Để sẵn sàng có thể là.
Xử lý sự cố ngay từ giai đoạn ban đầu.
Và đồng thời nữa là sẵn sàng để có thể hỗ trợ quốc tế khi cần thiết.
Để thực hiện được những việc đó thì chắc chắn rằng mỗi cán bộ chiến sĩ phải nêu cao hơn nữa trong tinh thần học tập, nêu gương và rèn luyện cái đạo đức người công an cách mạng theo 6 điều Bác Hồ dạy lực lượng công an nhân dân.
Văn kiện Đại hội 13 của Đảng đã xác định.
Chú trọng an ninh an toàn là một trong những yếu tố hàng đầu trong cuộc sống của người dân.
Xác định chủ động phòng ngừa là chính, ứng phó kịp thời, hiệu quả với các mối đe dọa an ninh phi truyền thống.
Nhất là nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ, phòng chống thiên tai dịch bệnh.
Điều này đã cho thấy công tác cứu hộ cứu nạn trong thảm họa thiên tai đóng vai trò hết sức quan trọng trong sự nghiệp đảm bảo an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội và cả sự bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Đây cũng là nhiệm vụ quan trọng trong hệ thống phòng thủ dân sự quốc gia.
Đứng trước những yêu cầu nhiệm vụ trọng tâm, cấp bách ấy, lực lượng công an nhân dân đã và đang nỗ lực đẩy mạnh công tác đào tạo, huấn luyện, xây dựng lực lượng chính quy, tinh nhuệ, hiện đại để ứng phó xử lý nhanh chóng, kịp thời với những tình huống sự cố, tai nạn, thảm họa phức tạp và thực hiện các nhiệm vụ quốc tế có tính phức tạp cao.
Xây dựng lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đáp ứng cái yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới là một phần quan trọng trong công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Đây cũng là một vấn đề lớn có ý nghĩa chiến lược, tạo sự phát triển cả về chất và lượng, bảo đảm cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ ứng phó có hiệu quả trước các tình huống cháy nổ, các sự cố tai nạn về thiên tai phức tạp có thể xảy ra.
Để xây dựng lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ thực sự cách mạng chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Trong thời gian tới, Bộ Công an tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ tinh thông về pháp luật, bản lĩnh chính trị, giỏi về chuyên môn, kỹ thuật, chiến thuật phòng cháy, chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Xây dựng tiềm lực cơ sở vật chất, ưu tiên đầu tư trang thiết bị phương tiện hiện đại, thiết bị bảo hộ cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Nhất là tại các địa bàn trọng điểm về cháy nổ, tai nạn, về sự cố và về thiên tai.
Tiếp nối công tác cứu nạn cứu hộ tại Thổ Nhĩ Kỳ, hoạt động gìn giữ hòa bình của lực lượng công an nhân dân cũng góp phần phát huy vai trò trách nhiệm của Việt Nam trong thực hiện các cam kết với cộng đồng quốc tế về bảo vệ hòa bình thế giới.
Hoạt động này vừa là minh chứng khẳng định năng lực tham gia và khả năng hoàn thành nhiệm vụ quốc tế của lực lượng vũ trang Việt Nam.
Vừa có ý nghĩa quan trọng trong việc cụ thể hóa chủ trương đường lối đối ngoại của Đảng và Nhà nước ta.
Khác với đoàn cứu nạn cứu hộ phải triển khai nhiệm vụ trong khoảng thời gian ngắn.
Lực lượng tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc phải trải qua quá trình dài đào tạo sát hạch nghiêm ngặt trước khi nhận nhiệm vụ.
Do nắm giữ vị trí tham mưu chiến lược tại trụ sở Liên Hợp Quốc, một vị trí liên quan đến nhiều lĩnh vực, tập trung tại các địa bàn có xung đột và có nguy cơ cao của tội phạm xuyên quốc gia.
Đòi hỏi cán bộ chiến sĩ phải có bản lĩnh, trí tuệ để thực hiện nhiệm vụ được giao, giữ được mối quan hệ đa phương của các cơ quan trong Liên Hợp Quốc và các tổ chức quốc tế có liên quan. Cái chất lượng của cán bộ chiến sĩ công an Việt Nam đã được thi, đã được huấn luyện, tuyển chọn và đỗ và thực hiện nhiệm vụ tại nước ngoài.

Môi trường hòa bình ổn định, vì sự hợp tác phát triển trong khu vực và trên thế giới. Thưa quý vị và các đồng chí, những hoạt động về cứu nạn cứu hộ tại nước ngoài và tham mưu tại các phái bộ gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc trong thời gian qua đã giúp lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam có thêm nhiều kinh nghiệm quý báu để nâng cao hơn nữa trí tuệ, bản lĩnh, trách nhiệm, kỷ luật khi làm việc trong môi trường đa quốc gia.
Khi mỗi nhiệm vụ quốc tế được hoàn thành lại góp thêm một phần nhỏ bé vào nỗ lực chung của Việt Nam thực hiện nhiệm vụ với cộng đồng quốc tế.
Không chỉ thể hiện tinh thần tương thân, tương ái, đoàn kết của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam, mà còn khẳng định uy tín, năng lực của lực lượng công an nhân dân trong hội nhập quan hệ, hợp tác quốc tế.
Chương trình Nghị quyết 12 tuần này của Truyền hình Công an Nhân dân cũng xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình tiếp theo.